Tiền phương đã được lập, người dân đã phải sơ tán, khiến không ít người quan ngại chiến sự có thể xảy ra bất kỳ lúc nào. Nhưng sau đúng 72 ngày căng thẳng, ngày 28 tháng 8, Bộ Ngoại giao Ấn Độ và Trung Quốc cùng ra tuyên bố hai bên đã nhất trí rút binh sĩ ở khu vực Doklam.
Ấn Độ và Trung Quốc duy trì kênh liên lạc ngoại giao về vụ việc ở Doklam và cùng trao đổi các quan điểm và lợi ích của từng bên.
Nếu thỏa thuận rút quân được hai bên tuân thủ sẽ là một bước tiến quan trọng cho cả Trung Quốc và Ấn Độ, và lãnh đạo hai nước cần tiếp tục hướng tới cách tiếp cận đối thoại này.
Việc đạt được thỏa hiệp xuống thang căng thẳng giữa Trung Quốc và Ấn Độ diễn ra ngay trước thềm hội nghị thượng đỉnh khối các nền kinh tế mới nổi BRICS.
Nhiều nhà quan sát cho rằng, tại cuộc gặp với Chủ tịch nước chủ nhà Tập Cận Bình, Thủ tướng Ấn Độ Narendra Modi nhiều khả năng sẽ nhắc lại thông điệp mình từng nói.
Thế kỷ 21 sẽ là thế kỷ châu Á và điều này phụ thuộc chủ yếu vào những thành tiệu mà Ấn Độ và Trung Quốc có, cũng như những gì hai nước làm được cùng nhau.
nhiều nhà quan sát cho rằng tại cuộc gặp với chủ tịch nước chủ nhà tập cận bình thủ tướng ấn độ narendra modi điều này phụ thuộc chủ nhà tập cận bình thủ tướng ấn độ narendra modi

Không ai muốn đánh mất uy tín quốc tế trong cái bối cảnh hiện nay.
Thế còn điều thứ ba thì tôi nghĩ rằng đây nó là một cái phép thử.
Thực sự mà nói thì khi xảy ra cái xung đột này.
Rõ ràng chúng ta thấy đúng là Trung Quốc muốn là xem là cái phản ứng của Ấn Độ như thế nào.
Khi mà cái tranh chấp, cái mâu thuẫn lại xảy ra bên ngoài biên giới của Ấn Độ.
Thế tôi nghĩ rằng đây là một trong những cái tính toán.
Cũng là nó thể hiện một cái quan điểm trong cái ngoại giao ngày hôm nay.
Thì người ta có thể đo cái phản ứng của các nước.
Hoặc là đánh giá cái thái độ, cái hành động của các nước.
Qua một cái sự việc nào đó.
Thì tôi nghĩ rằng cả hai bên đều đã thể hiện có thể nói là rất là khôn khéo.
Tôi nghĩ rằng đây là một cái bài toán rất là khó.
Nhưng mà cuối cùng thì họ tìm được một cái giải đáp.
Mà giải đáp này tôi nghĩ rất là quan trọng.
Giữ được thể diện cho tất cả các bên.
Đó là một cái giải pháp rất là tuyệt vời.
Vâng, giải pháp bằng đối thoại.
Duy trì, vẫn duy trì cái kênh đối thoại.
Và biết điểm dừng để hạ nhiệt.
Sao thì diễn biến vừa qua cũng là.
Một cái sự căng thẳng khiến cho giới quan sát.
Phải nói rằng là thực sự đau tim.
Vì người ta nhìn trong suốt cái lịch sử.
Của quan hệ giữa Trung Quốc và Ấn Độ.
Người ta thấy rằng ở đó là một cái sự giao thoa.
Giữa cả hợp tác và cạnh tranh.
Thì ở thời điểm này.
Theo quan điểm của giáo sư.
Yếu tố nào đang là chi phối trong.
Quan hệ đối ngoại giữa hai bên?
Nói chung trong quan hệ quốc tế.
Thì bao giờ nó cũng có cái hai mặt gọi là hợp tác.
Và cạnh tranh.
Hay là hợp tác và đấu tranh.
Nhưng thường là hợp tác và cạnh tranh.
Đó là cái chuyện rất là thường tình.
Trong quan hệ quốc tế.
Nhưng mà nếu mà soi xét vào.
Cái tình hình, gọi là cái trường hợp cụ thể.
Của Trung Quốc và Ấn Độ.
Thì chúng ta thấy rằng là đây là hai nước lớn.
Thường là cũng đã có một cái lịch sử.
Quan hệ khá phức tạp.
Đúng không? Không phải, đây không phải là lần đầu tiên.
Mà giữa Trung Quốc và Ấn Độ xảy ra cái chuyện tranh chấp.
Ở biên giới.
Chúng ta biết là Trung Quốc là một quốc gia lớn.
Có đường biên giới với 11 quốc gia.
Nhưng mà cho đến nay thì mới chỉ có 9 quốc gia.
Là Trung Quốc đã hoàn tất.
Cái việc gọi là xác định được cái đường biên giới.
Chỉ còn có Ấn Độ và Bhutan.
Đây chính là hai nước mà Trung Quốc chưa hoàn thành được.
Cái hiệp định gọi là phân định biên giới.
Đúng không? Và vì vậy thì.
Cái sự việc nó xảy ra.
Và trong một cái bối cảnh mà bây giờ tình hình thế giới.
Nó đang rất là căng thẳng.
Thì đúng là cái tính chất cạnh tranh trong thời gian vừa qua.
cái tính chất cạnh tranh ở đây thể hiện rằng là
Trung Quốc thì muốn thể hiện cái vị thế đang lên của mình.
Cũng muốn là.
Giành giật thêm hoặc là có thể kéo thêm.
Nhiều cái đồng minh cho mình.
Nhưng mà rõ ràng rằng là.
Cái điều đó nó không đáp ứng được.
Đúng là cái nhu cầu của cả hai bên.
Nhu cầu đây như đã nói rồi là vấn đề hòa bình.
Là vấn đề phép thử.
Là vấn đề ngoại giao và đặc biệt là trước thềm.
Của cái hội nghị thượng đỉnh BRICS.
Cho nên là chúng ta thấy.
Thì cuối cùng cái xu hướng hợp tác.
Nó lại chiến thắng.
Và cái việc tạm thời chấm dứt.
Cái sự đối đầu này.
Là một cái giải pháp mà tôi nghĩ rằng.
Rất đáng được hoan nghênh.
Vâng, rất đáng được hoan nghênh.
Ngay cả đối với nước chủ nhà của BRICS.
Là Trung Quốc thì họ cũng.
Đang cần phải thể hiện.
Một cái hình ảnh, một sự trỗi dậy hòa bình thân thiện.
Và đặc biệt khi họ đang muốn xúc tiến.
Đẩy mạnh cái chiến lược một vành đai một con đường của họ.
Trong đó Ấn Độ chắc chắn cũng đóng một cái vai trò.
Rất là quan trọng.
Hòa bình và hợp tác là điều họ cần làm hơn bao giờ hết.
Để thúc đẩy hợp tác, phát triển, bảo vệ lợi ích.
Của mỗi bên.
Và thật may, họ có nhiều cơ hội để làm được điều đó.
Thông qua một cơ chế đa phương sẵn có.
Đó là hội nghị thượng đỉnh nhóm các nền kinh tế.
Mới nổi hàng đầu thế giới BRICS.
Hội nghị năm nay được tổ chức từ ngày 3 đến ngày 5 tháng 9.
Tại thành phố Hạ Môn, tỉnh Phúc Kiến, Trung Quốc.
Và không phải ngẫu nhiên.
Khi nhiều chuyên gia cho rằng.
Đây sẽ mở ra một kỷ nguyên vàng thứ hai.
Của cơ chế hợp tác nhóm BRICS.
Các thống kê cho thấy.
Sau 10 năm thành lập cơ chế hợp tác.
Tỷ trọng kinh tế của năm nước nhóm BRICS.
Trong kinh tế toàn cầu đã tăng từ 12.
Trong khi đó, tỷ trọng thương mại quốc tế của nhóm.
Trong tổng thương mại thế giới.
Cũng tăng từ 11% lên 16.
Và tỷ trọng đầu tư ra nước ngoài.
Từ 7% tăng đến 12%.
Dự đoán trong 10 năm tới.
Các con số trên sẽ còn tiếp tục tăng lên.
Đồng thời hợp tác giữa các nước trong nhóm BRICS.
Cũng sẽ ngày càng sâu sắc hơn.
Cơ chế BRICS đã trở thành một nền tảng.
Quan trọng trong việc gắn kết các thị trường mới nổi.
Và các nước đang phát triển.
Nhằm tăng cường hợp tác và bảo vệ các quyền và lợi ích chung.
BRICS cũng đang đóng góp vai trò.
Ngày càng quan trọng trong việc thúc đẩy hòa bình.
Và phát triển quốc tế.
Một sự hợp tác mạnh mẽ giữa các nền kinh tế hàng đầu.
Là một điều tích cực.
Chúng tôi muốn các quốc gia tham gia vào nền kinh tế toàn cầu nhiều hơn.
Củng cố đối thoại và quan hệ kinh tế.
Dưới bất kỳ hình thức nào.
Hội nghị thượng đỉnh năm nay tại Phúc Kiến.
Tập trung vào bốn điểm.
Tăng cường hợp tác các nước nhóm BRICS.
Thúc đẩy phát triển chung.
Tăng cường quản trị toàn cầu.
Cùng đối phó thách thức.
Triển khai giao lưu nhân văn.
Tăng cường củng cố nền tảng dân ý.
Và cuối cùng là thúc đẩy xây dựng cơ chế.
Tạo dựng quan hệ đối tác rộng rãi hơn.
Các hoạt động chuẩn bị cho BRICS.
Tại Trung Quốc đã được diễn ra trong suốt cả năm.
Chúng tôi đã sẵn sàng cho hội nghị sắp tới.
Tại Hạ Môn.
Và đặt nền móng vững chắc cho sự thành công của hội nghị lần này.
Sự kiện năm nay cũng tạo nên sức sống mới.
Cho kỷ nguyên vàng mới của BRICS.
Hiện 5 quốc gia thành viên của nhóm BRICS chiếm 26% diện tích toàn cầu.
Dân số thế giới.
Và 27% GDP thế giới.
Đây là lý do vì sao tất cả đều trông đợi.
BRICS đã và sẽ tiếp tục trở thành.
Một trong những lực lượng then chốt.
Thúc đẩy kinh tế thế giới tăng trưởng.
Thúc đẩy thay đổi trật tự toàn cầu.
Giữ gìn hòa bình và ổn định quốc tế.
Thưa giáo sư Phạm Quang Minh.
Việc thúc đẩy đối thoại hòa bình.
Và lành mạnh hóa trong mối quan hệ giữa.
Ấn Độ và Trung Quốc.
Hai đầu tàu của BRICS ở thời điểm này.
Thì có ý nghĩa như thế nào?
Tới cơ chế hợp tác của nhóm.
Gồm 5 quốc gia mới nổi.
Phát triển nhất trên thế giới này.
Đặc biệt là họ đã trải qua 10 năm.
Phải nói là rất thành công.
Vâng, tôi nghĩ rằng là.
Tổ chức gọi là BRICS.
Gồm 5 cái quốc gia gọi là.
Thuộc cái nhóm những cái nền kinh tế mới nổi.
Đang có một cái vai trò rất là quan trọng.
Trong một cái trật tự thế giới.
Gọi là hậu chiến tranh lạnh.
Và rõ ràng thì cái mục tiêu đầu tiên của nó.
Đấy là một cái sức mạnh kinh tế.
Của những nền kinh tế đang trỗi dậy.
Nó cũng tạo ra sự cân bằng.
Thứ hai về mặt an ninh.
Nó muốn tạo ra được một cái sự ổn định.
Ở một cái khu vực mà rất là nóng, tức là vấn đề gọi là.
Cái vùng này nó gọi là vùng nội.
Bên trong của cái lục địa Á Âu.
Và như ai nói về mặt gọi là chiến lược.
Ai mà gọi là thống trị.
Chiếm giữ được cái khu vực.
Gọi là Á Âu này.
Lục địa ao này.
Thì sẽ là người nắm giữ được tương lai của thế giới. Trong đó thì rõ ràng.
Trong đó Ấn Độ và Trung Quốc.
Thì rất là quan trọng.
Nhưng tuy nhiên thì chúng ta thấy là có những vấn đề khúc mắc.
Giữa những cái đối tác này.
Người ta hy vọng là trong cái BRICS này.
Thì cái mâu thuẫn giữa Liên bang Nga và Trung Quốc sẽ giảm đi.
Đặc biệt là cái mâu thuẫn giữa Trung Quốc và Ấn Độ sẽ giảm đi.
Bởi vì chúng ta biết rồi đây là.
Trung Quốc và Ấn Độ là mâu thuẫn với nhau rất là sâu sắc.
Thực ra mà nói.
Ấn Độ là một trong những nước phản đối cái.
Cái sáng kiến vành đai con đường.
Của Trung Quốc, đúng không?
Cho nên người ta mong muốn là trong cái hợp tác này.
Thì sẽ giảm bớt được những mâu thuẫn.
Mà các nước lại tăng cường được cái sự hợp tác.
Tạo ra được cái sự ổn định.
Ở một cái vùng địa chiến lược.
Thì tôi nghĩ đấy là cái điều rất là quan trọng.
Cơ chế hợp tác của BRICS đã trải qua được 10 năm.
Mà người ta gọi là kỷ nguyên vàng.
Và người ta đang kỳ vọng sẽ có 10 năm tiếp theo.
Kỷ nguyên vàng thứ hai.
Vậy thì để có được điều đó.
Thì họ sẽ phải đối mặt với những thuận lợi và những thách thức nào?
Đó là những thách thức mà như chúng ta vừa nói.
Đấy là cái mâu thuẫn.
Về vấn đề biên giới chủ quyền, đúng không?
Giữa Nga với lại Trung Quốc.
Thực ra là vấn đề biên giới cũng vẫn còn.
Có những cái khúc mắc.
Hay là vấn đề di cư của người Trung Quốc.
Sang cái vùng Siberia, vùng viễn đông của Nga.
Vẫn là một vấn đề.
Đối với an ninh của Liên bang Nga.
Hay giữa Trung Quốc với lại Ấn Độ.
Thì rõ ràng đây là vấn đề có lẽ còn rất là lâu dài. Đấy.
Cái việc mà.
Hai bên hạ giọng.
Tạm thời rút quân.
Nó chỉ là một cái biểu hiện.
Của cái sự hòa dịu tạm thời thôi.
Chứ còn trong tương lai tôi nghĩ rằng.
Đấy. Sẽ còn nhiều phép thử nữa. Sẽ còn nhiều phép thử nữa.
Hoặc có lẽ là hai bên vẫn phải đàm phán.
để đi tới một cái vấn đề
Hiệp định gọi là phân định biên giới.
Giống như Trung Quốc đã làm với 9 quốc gia khác.
Đúng không? Thì đấy tôi nghĩ đấy là về cơ bản.
Thế còn thì rõ ràng.
Rằng là đối với các quốc gia này.
Cái mối đe dọa chung vẫn là vấn đề.
Hay là những vấn đề gọi là an ninh phi truyền thống.
Ví dụ như là buôn bán người. Experts have been speculating that the
Bất hợp pháp, thế rồi thì khủng bố. Bloc extend his
Thế rồi thì vấn đề bệnh dịch.
Vấn đề môi trường và vấn đề năng lượng.
Là những vấn đề mà đòi hỏi sự hợp tác.
Rất chặt chẽ của ba bên này.
Nếu như không giải quyết được thách thức kia thì rất là khó.
Thế rồi thì có thể là cái sự.
Phân bổ quyền lực.
Giữa các bên theo các cái.
Quốc gia này quốc gia kia.
Thì phải hạn chế được những vấn đề đó.
Thế rồi xung đột sắc tộc tôi nghĩ cũng là vấn đề.
Rất lớn đối với các cái quốc gia.
Ba cái quốc gia này.
Thôi thì Brazil với Nam Phi thì nó hơi ở xa.
Ở ngoài các lục địa khác.
Thì có thể không phải là vấn đề quan trọng.
Nhưng mà có lẽ là hợp tác bình đẳng.
Cùng có lợi, tôi nghĩ là bình đẳng cùng có lợi.
Là cái nguyên tắc.
Thế rồi an ninh.
Thì là những vấn đề cơ bản nhất đối với.
Các quốc gia trong BRICS.
Đó là điều mà chúng ta kỳ vọng.
Và hội nghị thượng đỉnh năm nay sẽ có ý nghĩa đặc biệt quan trọng.
Khi đó cũng chính là một trong những hoạt động.
Sân nhà ngoại giao quan trọng nhất của Trung Quốc.
Trong năm 2017 này.
Sẽ có rất nhiều việc họ cần phải làm.
Nhưng thành công của hội nghị năm nay chắc chắn phụ thuộc rất nhiều.
Vào kết quả của những cuộc tiếp xúc quan trọng.
Giữa các nhà lãnh đạo Trung Quốc.
Với quốc gia láng giềng Ấn Độ.
đến đây thì chương trình nhìn theo hà nội tuần này cũng xin được khép lại
Kính chào tạm biệt và hẹn gặp lại.